Vừa qua, lễ hội sen Đồng Tháp lần thứ hai năm 2024 với chủ đề Rạng ngời sắc sen cùng với nhiều hoạt động phong phú đã thu hút hơn 200.000 lượt khách đến tham quan, du lịch và mua sắm.
Theo ban tổ chức, lễ hội sen Đồng Tháp lần thứ hai năm 2024 đón hơn 200.000 lượt khách đến tham quan, mua sắm, du lịch.
Trong đó có gần 300 du khách nước ngoài, doanh thu các hoạt động ước đạt hơn 99 tỷ đồng.
Đây là lần đầu tiên em trải nghiệm về sản phẩm từ sen. Em rất là thích và em rất là ngưỡng mộ về cái việc mà nghệ nhân làm lá sen như thế này.
Tại vì khi mà em trải nghiệm, em cảm thấy là cái tính chất và cái độ tươi của lá sen vẫn còn giữ nguyên cái màu như thế.
Và em rất là hào hứng khi mà em về em trải nghiệm và sẽ giới thiệu với những cái khách của em để trải nghiệm được những cái tour như thế này.
Cái tour rất là miền quê và dân dã.
Nói riêng về hoạt động du lịch lữ hành.
Lễ hội đã tổ chức thành công chuyến farm trip với 50 đại biểu đại diện từ các đơn vị du lịch lữ hành ở trong và ngoài tỉnh.
Qua đây đã giúp kết nối, học hỏi, định hình được nhiều tour tuyến du lịch trải nghiệm.
Trong đó sản phẩm du lịch từ sen là chủ đạo.
Nhưng qua đây thì thấy được cái sự quan tâm của chính quyền Đồng Tháp cho phát triển du lịch của tỉnh nhà.
Thì hy vọng rằng những hoạt động này tiếp tục phát triển và tạo một cái cú hích mạnh hơn nữa cùng với sự đầu tư đồng bộ.
Để tạo nên một cái sản phẩm chất lượng, là một điểm đến lý tưởng cho các cái công ty du lịch cũng như các du khách gần xa.
Kỳ vọng với lễ hội sen lần này là chúng tôi sẽ giới thiệu được cho du khách thêm những cái mô hình trải nghiệm từ sen.
Và tích hợp đa giá trị trên một cái cánh đồng sen để mà phù hợp với cái sự xu hướng phát triển của kinh tế tuần hoàn và phát triển xanh.
Lễ hội diễn ra trong 4 ngày.
Từ ngày 6 đến ngày 9 tháng 5, có hơn 30 hoạt động được tổ chức.
Các hoạt động không chỉ thành công về giới thiệu hình ảnh, văn hóa, hương sen Đồng Tháp.
Mà thông qua các hội thảo, hội nghị chuyên đề về ngành hàng sen, tỉnh nhà đã có thêm nhiều gợi mở.
Đề xuất chính sách và chiến lược phát triển, nâng tầm giá trị sen trong thời gian tới.
Vừa qua tại nhà văn hóa binh đoàn 15 thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai, Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Tổ chức Liên hoan nghệ thuật quần chúng, lực lượng vũ trang.
Và thanh niên sinh viên lần thứ 10 khu vực 2 năm 2020.
Thượng tướng Trịnh Văn Quyết, Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Quân ủy Trung ương.
Phó Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam chủ trì khai mạc.
Kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, 80 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam,
25 năm ngày Hội Quốc phòng toàn dân, 49 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước.
Liên hoan nghệ thuật quần chúng lực lượng vũ trang và thanh niên sinh viên lần thứ 10 năm 2024 tại khu vực 2.
Có chủ đề 80 năm vang mãi bản hùng ca.
Với sự tham gia của 22 đoàn nghệ thuật, gần 2.000 diễn viên thuộc các đơn vị địa phương khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Liên hoan nhằm đánh giá kết quả lãnh đạo, chỉ đạo tổ chức thực hiện phong trào văn nghệ quần chúng ở cơ sở.
Tạo điều kiện cơ hội để các cơ quan đơn vị trong và ngoài quân đội giao lưu học hỏi.
Lan tỏa sâu rộng tinh thần đoàn kết quân dân, truyền thống vẻ vang 80 năm xây dựng chiến đấu, chiến thắng, trưởng thành.
Của Quân đội Nhân dân Việt Nam, truyền thống của Công an Nhân dân Việt Nam.
Sự kiện diễn ra trong 7 ngày từ ngày 20 tháng 5 đến ngày 26 tháng 5.